Ngày 8 tháng 1, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đã tới thăm hỏi và trao quà tặng 30 suất quà cho 30 thương binh, bệnh binh đang điều trị tại Trung tâm Điều dưỡng Người có công tỉnh Phú Thọ nhân dịp Tết Nguyên đán 2000.
Trung tâm hiện đang chăm sóc thường xuyên cho 30 thương bệnh binh nặng có tỷ lệ thương tật trên 80%, thuộc 6 tỉnh thành trong cả nước và điều dưỡng luân phiên hàng năm cho khoảng 3.500 lượt người có công với cách mạng.
Cùng ngày, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ đã thăm và tặng quà cho 60 công nhân có hoàn cảnh khó khăn đang làm việc tại một số công ty, doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Việt Trì.